Không biết là quý vị khán giả có lưu tâm đến một cái câu chuyện gần đây mà trên mạng xã hội thấy rằng là khá là được phổ rộng.
Về một số các mẹ có thể là ở nước ngoài về này, hay là lấy kinh nghiệm từ những cái người thân quen mình biết.
Để nói rằng là trước đây chúng ta cứ gọi là kiêng cho các con, không được ăn lạnh này, không được dùng kem hay đá vào cái mùa chuyển mùa rồi mùa đông.
Đề phòng là viêm họng các thứ.
Nhưng bây giờ thì các mẹ bảo là thực ra cái đấy là không phải không đúng và chúng ta cần phải lấy độc trị độc.
Thì không biết chị Thùy đã nghe câu chuyện đó chưa ạ? Vâng.
Ra thì ở trên chúng ta cũng đấy là một cái, tôi nghĩ là internet, tức là mạng xã hội là một cái vấn đề rất là hay đấy ạ.
Vấn đề mà truyền thông nó được lan tỏa, và nhân rộng và rất là. nhân rộng
Thế nhưng mà đôi lúc là nó cũng có những cái làm cho chúng tôi hơi giật mình, hơi giật mình thực sự là như thế.
Bởi vì chúng ta cũng biết là những cái lạnh, nhất là lạnh đột ngột.
Là cái yếu tố nguy cơ rất nhiều những người bị viêm họng, những người lớn viêm họng mãn rồi ạ.
Thì bắt đầu là ăn nước đá hay là nước cay vào đột ngột vào viêm họng ngay lập tức.
Đứa trẻ nhỏ cũng thế thôi.
Đứa trẻ là đứa mà nó chưa hề được cái thích nghi với chuyện đấy giờ gì cả.
Chúng ta lại có những phản xạ đột ngột như là ăn rất là lạnh.
Bởi vì sao? Tôi vừa đi nóng về ăn một kem tôi thích lắm chứ, nó mát hẳn.
Nhưng mà nó làm cho cái môi trường thay đổi đột ngột.
Và đứa trẻ nó không thích nghi được.
Tất cả mọi thứ đều phải tập và phải từ từ.
Chứ tôi không thấy rằng là cái phản xạ mà lấy độc trị độc như thế.
Đúng là chúng ta nhìn thấy một cái ở nước ngoài người ta có thể giữa tuyết người ta ra tắm giữa tuyết được.
Đấy là những người rất đặc biệt.
Nhưng còn bình thường một cái cơ địa, một cái môi trường Việt Nam thì chúng ta không áp dụng được cái đấy vào Việt Nam đâu ạ. Đúng rồi ạ.
Thế.
Tôi là một minh chứng chị ạ.
Bởi vì đã có lần là tôi bị viêm họng thưa quý vị.
Sau đấy tôi thử lấy độc trị độc thế nào, tôi ăn thử cái kem.
Và kết quả là tôi phải nghỉ dẫn trong độ hơn một tuần.
Nên là mong chúng ta không thể nào lấy con cái mình ra làm thí nghiệm được quý vị nhé.